Tại Hà Nội, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ, Bộ Công an đã tổ chức họp báo công bố triển lãm và hội nghị quốc tế về kỹ thuật, phương tiện phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ và thiết bị an ninh an toàn bảo vệ năm hai.
Triển lãm năm nay với chủ đề Cuộc sống tiện ích, an toàn hơn, giới thiệu sản phẩm công nghệ tiên tiến trong lĩnh vực an ninh, an toàn, phòng cháy chữa cháy, cứu nạn, cứu hộ, các thiết bị ứng dụng cho công nghiệp, giao thông, ngân hàng, hệ thống bán lẻ, tòa nhà, nhà thông minh.
Cùng với đó là công nghệ và hàng ngàn thiết bị, sản phẩm trong lĩnh vực an ninh, tạo cơ hội tăng cường hợp tác quốc tế, chia sẻ kinh nghiệm, chuyển giao công nghệ trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Triển lãm quốc tế về kỹ thuật phương tiện phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ và thiết bị an ninh, an toàn, bảo vệ năm 2019 có quy mô hơn 500 gian hàng của các cơ quan tổ chức, nhà sản xuất, nhà cung cấp hàng đầu đến từ 20 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Triển lãm diễn ra từ ngày 14 đến ngày 16 tháng 8 năm 2019 tại Trung tâm Hội chợ và Triển lãm Sài Gòn.